vậy thì theo bà chúng ta có nên xây dựng những quy định cụ thể
điên quan tới vấn đề này trong cái nghị định mới hay không
Số tiền mà người ta đã vận động. Vậy thì thưa bà, nhiều vụ việc thì cũng đã được báo chí lên án. Vậy thì theo bà thì chúng ta có nên xây dựng những cái quy định cụ thể liên quan tới vấn đề này trong cái nghị định mới hay không? Trước hết phải nói tới nghị định 64.
Tại sao lại có cái nghị định 64?
Bởi vì trong thực tiễn cũng có những trường hợp mà như nhà báo nói.
Tức là kể cả cá nhân và cũng còn một số cá nhân trong tổ chức.
Cũng đã là lợi dụng.
Có những người thì chỉ là muốn là đánh bóng hình ảnh mình.
Có những người thì lại thu rất nhiều.
Nhưng mà lại dùng cái hình ảnh để lợi dụng làm chuyện khác.
Cái là đã có trong thực tiễn hay là một số cán bộ thoái biến chất.
Thì lại đã lợi dụng cái chuyện đấy để lấy cái từ thiện của người dân.
Mà dân là không đến với người thực sự cần.
Cho nên tôi nghĩ là cái nghị định 64 lúc nó rất thích hợp.
Nó rất có giá trị.
Nhưng hiện nay thì tôi nghĩ tức là phải chỉnh sửa.
Chỉnh sửa ta nên mở rộng cái đối tượng mà từ thiện.
Là huy động từ thiện ra cái sẽ tốt.
Nhưng nói như thế cũng không có nghĩa là mở rộng một cách hoàn toàn.
Mở một cách bung ra.
Bởi vì vẫn phải quản lý.
Theo tôi nghĩ cái nguyên tắc tối cao trong từ thiện.
Để có ý tứ là kể cả cá nhân tổ chức là.
Sự minh bạch.
Minh bạch đầu vào bị thu bao nhiêu.
Thu ở đâu, thu của ai?
Và lại phải minh bạch đến với ai?
Đến vùng nào.
Đến như thế nào.
Đến cái giá trị bao nhiêu.
Để xem nó có đúng.
Và tôi nghĩ là nếu như người cá nhân.
Cũng như tổ chức tôi không nói rồi là phải có trách nhiệm.
Nhưng cá nhân nếu với tấm lòng trong trẻo thực sự vì dân.
Thì tôi cho là sự minh bạch là cũng không khó khăn gì với những người đấy.
Chỉ trừ những người lợi dụng thì mới không muốn minh bạch thôi.
Cho nên là đấy, cho nên tôi nghĩ là phải đưa vào trong cái chuyện là.
Bổ sung chỉnh nghị định phải đưa rõ ràng.
Chứ không có thì lại có hiện tượng.
Tức là từ thiện nhưng mà lại quay trở lại như cũ.
Và như thế là không đúng với cái mục tiêu của những người.
Có tấm lòng trong trẻo trong từ thiện.
Và cái công tác thiện nguyện thì cũng sẽ không đạt hiệu quả đúng không ạ?
Vậy thưa bà, bên cạnh những vấn đề mà đặt ra.
Như là cái việc phát hiện những hành vi trục lợi sai trái.
Trong quá trình vận động những nguồn quỹ để phục vụ công tác thiện nguyện.
Vậy thì những cái vấn đề mà chúng ta cũng cần hướng tới bổ sung.
Trong nghị định mới này.
Đó chính là những cái quy định huy động.
Làm sao để mà có thể huy động tốt nhất.
Những cái nguồn lực xã hội để ủng hộ đồng bào đang gặp khó khăn.
Theo bà đó là những cái nội dung gì?
Đầu tiên tức là cho phép mở rộng đối tượng.
Tức là mọi người khi có tấm lòng, có quyền.
Ít nhiều gì đấy là đều có quyền quyên góp. Quyên góp.
Thế đấy là thứ nhất, để cho làm thực hiện cái từ thiện.
Trong những lúc mà nhân dân ở vùng nào đó hay ở đâu đó khó khăn.
Tôi cho đấy là mở rộng đối tượng hoàn toàn.
Tuy nhiên là cũng phải lại phải đưa vào một cái nguyên tắc.
Tức là trong trường hợp thực hiện thì phải đúng mục tiêu.
Tôi xin nói là đúng mục tiêu. Ví dụ.
Tôi đang cái lần này tôi quyên góp cho cái lũ lụt bốn tỉnh miền Trung.
Thì phải thực hiện cho đúng cái mục tiêu đấy.
Chứ không phải dùng cái quyên góp của tôi lại dùng.
Đầu tiên là mục tiêu.
Hai là yêu cầu dứt khoát phải minh bạch.
Cái minh bạch là cái thứ hai.
Và cái thứ ba là tôi đề nghị là nên có phối hợp.
Phối hợp giữa cá nhân đi từ thiện.
Với những cái tổ chức ấy rất cần phối hợp.
Tôi nói phối hợp không phải là để các tổ chức quản lý.
Nhưng nên phối hợp.
Mà như thế sẽ rất tiện.
Ví dụ chúng tôi có thể làm từ thiện cho vùng miền Trung.
Thì chúng tôi thông qua Mặt trận Tổ quốc.
Người ta các đồng chí lại dẫn đi.
Dân đi chỉ cho tôi chỗ cần.
Chỗ nào lụt nhiều, chỗ nào đến được.
Và đi con đường đi nó cũng rất ngắn.
Và chúng tôi vẫn trao tận tay.
Như vậy là vẫn đạt mục tiêu của những người làm từ thiện cá nhân.
Mà lại cũng vẫn là đạt yêu cầu.
Của bên các tổ chức.
Đó là những ý kiến chung.
Vậy thì với quan điểm cá nhân của bà thì.
Bà có những cái ý kiến như thế nào?
Đóng góp thêm trong việc xây dựng nghị định này hay không ạ?
Tôi thì tôi nghĩ thế này thôi, bây giờ.
Trong những cái phần mà cũ mà tốt.
Vẫn cứ giữ nguyên.
Còn tôi thì vẫn đề nghị.
Có nên là mở rộng đối tượng rõ ràng.
Mà huy động và cái phần mà.
Các xã hội hóa.
Xã hội hóa trong công tác từ thiện.
Thế nhưng mà nói thế chứ là vẫn phải quản lý.
Để từ thiện của dù cá nhân không được rơi rụng.
Để những tấm lòng của người dân Việt Nam.
Dù là họ ít họ nhiều.
Thì họ muốn rằng sẽ đến tay những người.
Đúng mục tiêu, đúng đối tượng.
Và thích hợp với từng nơi từng vùng.
Thì tôi nghĩ.
Tôi nghĩ chỉ nên bổ sung cái đấy.
Thế nhưng tôi đề nghị bổ sung là nên có giám sát.
Nên có giám sát.
Giám sát của các tổ chức chính trị xã hội xem là.
Một là các tổ chức làm có đúng không?
Hai nữa tôi nghĩ là cũng nên hỗ trợ để các cá nhân.
Họ cũng biết là họ làm có đúng không.
Để lần sau những người mà được dân tin tưởng.
Họ tiếp tục gửi tiếp tục thông qua.
Đấy họ gửi vào tài khoản.
Ví dụ như của ca sĩ của ai đấy.
Tức là nhưng mà nếu không có giám sát thì.
Có một đến giai đoạn nào đấy cũng.
Cũng sẽ có thể đôi khi cũng sẽ có sai lầm.
Hay là tôi nghĩ trong trường hợp cá nhân mà tôi thấy.
Bởi vì quản cái số tiền nó quá lớn.
Cũng nên có thể có những người nên bổ sung cái là.
Có ai đấy hay là có nhóm nào đấy.
Cũng là thiện nguyện thôi nhưng mà tổ chức hỗ trợ.
Trong vấn đề chi tiêu tài chính thì tôi nghĩ tốt hơn.
còn nếu người ta không cần thì thôi
Nhưng tôi nghĩ là đối với một người quản độ khoảng.
Một vài trăm tỷ thì tôi nghĩ là cũng vất vả quá.
Nhất lúc đang cần ngay.
Đến tận nơi ngay Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Hay đến Thừa Thiên Huế thì tôi nghĩ là.
Nên có cái sự nhanh nhạy thích hợp.
Phối hợp giữa tổ chức và cá nhân. Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Nghị định này thì mới đang được Bộ Tài chính xây dựng.
Để lấy ý kiến rộng rãi.
Những ý kiến đóng góp của các chuyên gia và người dân.
Thì cũng sẽ được bổ sung cho phù hợp với thực tế.
Còn điều quan trọng bây giờ là các tổ chức và cá nhân.
Vẫn cần tiếp tục đồng hành cùng với.
Người dân các tỉnh miền Trung.
Họ vẫn cần sự chung tay góp sức của cả nước.
Để giúp đỡ họ vượt qua cơn bĩ cực.
Để khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Và đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc phần trao đổi.
Trong góc nhìn chuyên gia. Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay. Quý vị và
Các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.